Trung tá Phan Thắng, Phó Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Vào lúc 13 h 30 phút cùng ngày, các lực lượng tìm kiếm đã xuất phát từ điểm tập kết đến nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Để tiếp tục công tác cứu hộ, tìm kiếm đối với 12 nạn nhân còn lại trong vụ sạt lở đất từ ngày 12 tháng 10.
Sau khi bão số 9 đi qua, tranh thủ thời tiết thuận lợi, lực lượng quân đội công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng với lực lượng của quân khu 4 đi theo đường thủy để tiếp cận nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Tuyến đường 71 dẫn đến hiện trường vụ sạt lở có nhiều cây to bị gãy đổ và nhiều điểm sạt lở mới hình thành sau bão.
Đến đầu giờ chiều nay thì bộ đội đã dọn đường để thông đến rào Trăng Ba.
Chính quyền địa phương cũng đã thống nhất phương án cho người nhà nạn nhân cùng tham gia lực lượng tìm kiếm.
Để vừa hỗ trợ vừa thỏa mãn nguyện vọng của gia đình.